Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch triển khai chiến lược quốc gia phát triển ngành dược đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030.
Trong đó, phấn đấu cung ứng đủ và kịp thời cho nhu cầu phòng bệnh, chữa bệnh, đặc biệt là đối với thuốc hiếm, thuốc chuyên khoa đặc trị.
Ngoài ra, đảm bảo các cơ sở bán buôn thuốc duy trì tiêu chuẩn thực hành tốt phân phối thuốc.
Cơ sở bán lẻ đạt tiêu chuẩn thực hành tốt nhà thuốc. Trung tâm kiểm nghiệm dược, mỹ phẩm và thực phẩm đạt tiêu chuẩn thực hành tốt phòng kiểm nghiệm thuốc.
Bệnh viện có kho thuốc đủ điều kiện, 50% bệnh viện tuyến thành phố có bộ phận dược lâm sàng và 50% bệnh viện tuyến quận huyện, bệnh viện tư nhân có hoạt động dược lâm sàng.
Thành phố phấn đấu tăng tỷ lệ sử dụng thuốc sản xuất trong nước trên tổng số tiền sử dụng thuốc tại các cơ sở y tế.
Đối với bệnh viện tuyến thành phố đạt 60% và bệnh viện tuyến quận, huyện đạt 75%. 30% nhà máy sản xuất thuốc trên địa bàn đạt các tiêu chuẩn quốc tế.